Tình trạng trung cư bị sử dụng sai công năng biến thành nơi kinh doanh sản xuất, vui chơi giải trí.
Diễn ra rất nhiều tại thành phố Hồ Chí Minh.
Trước tình trạng này, chính quyền thành phố đã kiên quyết cấm việc kinh doanh tại các khu chung cư.
Hiện thành phố có gần 2.000 doanh nghiệp đăng ký trụ sở ở chung cư.
Quy định cấm sử dụng chung cư để kinh doanh sẽ ảnh hưởng đến lợi ích trước mắt của một bộ phận doanh nghiệp.
Nhưng lại đảm bảo quyền lợi lâu dài của đa số người dân.
Căn hộ chung cư chỉ dùng để ở, không được hoạt động kinh doanh.
Việc thành phố đề xuất cấm sử dụng căn hộ chung cư vào mục đích không phải để ở.
Đã được quy định tại Luật Nhà ở năm 2000.
Quy định hướng đến sự an toàn và an ninh của các khu dân cư.
Song thực tế cho thấy điểm quan trọng có tính mấu chốt là khâu hậu kiểm của các cơ quan chức năng.
Nếu không, hiệu lực lệnh cấm sẽ chỉ trên giấy.
Cần xử lý mạnh tay, kiên quyết di dời các trường hợp vi phạm, tăng chế tài xử phạt.